Trong chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay thứ ba ngày 22 tháng 3, xin kính chào quý vị khán giả. Mở đầu chương trình là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý diễn ra trong 24 giờ qua.
Đầu là thông tin liên quan đến vụ án mua bán ma túy trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Ngày 22 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội đã hoàn thành kết luận vụ án.
Căn cứ vào các tài liệu thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã chuyển hồ sơ.
Sang Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đề nghị truy tố 10 bị can.
Trong đó có 4 trường hợp là cán bộ của Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Trong vụ án này, Nguyễn Xuân Quý là đối tượng đang bị áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng sau đó điều trị tại phòng điều trị tầng 2 khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền.
Nhằm trốn tránh việc chấp hành bản án của Tòa án Nhân dân huyện Thanh Trì.
Đồng thời lôi kéo rụ rỗ một số y bác sĩ tại bệnh viện nhằm thực hiện hành vi phạm tội.
Qua công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy trên địa bàn Hà Nội.
Công an tp Hà Nội đã phát hiện đường dây ổ nhóm hoạt động phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Có tính chất phức tạp, hoạt động thường xuyên liên tục và kéo dài ngay trong khuôn viên của bệnh viện.
Quá trình điều tra, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Hà Nội xác định.
Các đối tượng gồm Nguyễn Thị Minh Huệ, Nguyễn Anh Vũ và Bùi Thị Hạt là các nhân viên điều dưỡng.
Kỹ thuật viên và hộ lý của khoa đã nhiều lần cùng sử dụng ma túy ngay tại buồng tự cải tạo của Quý.
Đối với trưởng khoa bác sĩ Đỗ Thị Lưu, Quý dùng tiền mua chuộc bằng cách mỗi tháng nộp cho bác sĩ Lưu 10 triệu đồng tiền phòng.
Liên quan đến vụ trọng án xảy ra vào ngày 21 tháng 3, tại địa bàn xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Sau nhiều nỗ lực truy bắt, đến khoảng 8 giờ 20 phút ngày 22 tháng 3, Công an tỉnh Yên Bái đã phát hiện nghi phạm chết.
Trong tư thế treo cổ tại khu vực núi đá thuộc thôn Kéo Quảng, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Cách nhà đối tượng khoảng 300 mét.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 21 tháng 3, nghi phạm Bùi Văn Đảng sinh năm 1990, trú tại thôn Kéo Quảng, xã Minh Xuân.
Huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đã dùng dao tấn công khiến anh Bùi Văn Trinh, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái tử vong tại chỗ.
Sau đó tiếp tục dùng dao tấn công khiến anh Trần Văn Dũng bị thương và sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Vào ngày 19 tháng 3, Công an xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc triệu tập nhóm 14 đối tượng từ 14 cho đến 17 tuổi gây mất trật tự công cộng.
Để giáo dục và giúp các em nhận thức đúng đắn về hành vi sai phạm của mình.
Ngày 13 tháng 3, công an xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc tuần tra trên địa bàn, phát hiện một số thanh thiếu niên có tuổi đời còn rất trẻ.
Đi trên hai xe gắn máy và nhiều xe đạp điện mang theo nhiều hung khí.
Khi đến thôn Phù Lưu, xã Tam Hồng, lực lượng công an đã ập đến chặn xe phong tỏa, tạm giữ các phương tiện và các đối tượng cùng số hung khí trên.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh thiếu niên khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên đã hẹn nhau qua mạng xã hội Facebook để giải quyết mâu thuẫn.
Bị Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng tuyên phạt án treo về tội trộm cắp tài sản.
Thế nhưng bị cáo Nguyễn Văn Hùng, 50 tuổi, trú tại phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Vẫn bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào ngày 21 tháng 3, ngay khi thấy Hùng xuất hiện trở lại, Công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng bắt giữ để bàn giao cho cơ quan thi hành án.
Cụ thể vào ngày 14 tháng 1 năm 2022, Hùng bị Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê cho phép hưởng án treo về tội trộm cắp tài sản và chịu sự quản thúc của địa phương.
Sau đó Hùng bỏ trốn đi khỏi địa phương mà không thông báo cho cơ quan chức năng.
Mặc dù cảnh sát khu vực đã vận động gia đình tác động.
Thậm chí là kêu gọi Hùng quay về địa phương để được hưởng sự khoan hồng của nhà nước.
Nhưng Hùng vẫn ngoan cố lẩn trốn.
Hiện công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê đã hoàn tất thủ tục để bàn giao Nguyễn Văn Hùng cho cơ quan thi hành án hình sự.
Thay đổi hình thức ngăn chặn là giam giữ có thời hạn thay vì án treo như ban đầu.
Sau hơn 10 ngày xét xử và nghị án vào ngày hôm nay ngày 22 tháng 3.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên bị cáo Võ Thanh Long sinh năm 1983.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Bất động sản Cao Thắng.
Tù trung thân và 9 bị cáo khác từ 7 năm cho đến 18 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, các bị cáo còn phải có trách nhiệm liên đới hoàn trả số tiền đã chiếm đoạt của bị hại tổng cộng gần 160 tỷ đồng.
Trong đó, Võ Thanh Long phải hoàn trả hơn 131 tỷ đồng.
Theo nội dung cáo trạng, tháng 10 năm 2016, Võ Thanh Long đăng ký thành lập công ty cổ phần bất động sản Cao Thắng.
Địa chỉ tại ấp Phú Nghĩa, xã Phú Hữu, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Đầu năm 2017, Võ Thanh Long ký hợp đồng nhận chuyển nhượng dự án khu du lịch sinh thái Phú Hữu.
Nay là khu du lịch sinh thái nghỉ dưỡng Phú Hữu Hậu Giang với số tiền 26 tỷ đồng.
Sau đó Long không thực hiện các thủ tục pháp lý theo quy định để triển khai thực hiện dự án.
Không thực hiện chuyển quyền sử dụng đất sang cho công ty Cao Thắng.
Các công trình hạng mục trong dự án khu du lịch chưa được cấp giấy phép.
Khu du lịch chưa được cơ quan chức năng cấp giấy phép hoạt động, nhưng Võ Thanh Long cùng các đồng phạm.
Đã để huy động vốn theo phương thức đa cấp thông qua các hình thức như hợp đồng hợp tác đầu tư.
Thanh lý hợp đồng mua phiếu bảo trì của công ty Ước Mơ Việt để mua cổ phần công ty bất động sản Cao Thắng.
Bán cổ phần công ty Cao Thắng, bán vé ITO, hợp đồng đại lý bán vé du lịch để chiếm đoạt của 817 bị hại ở.
39 tỉnh thành phố trên cả nước với số tiền gần 160 tỷ đồng.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội cho biết vừa tạm giữ một đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản trong xe ô tô.
Và phóng viên ANTV đã có phản ánh ngay sau đây.
Ngày 20 tháng 3 năm 2022, Công an quận Cầu Giấy nhận được đơn trình báo.
Của người dân về việc bị mất trộm tài sản có giá trị trong xe ô tô.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy đã phối hợp với công an phường Trung Hòa.
Vào cuộc điều tra vụ việc. Sau một ngày tích cực xác minh, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Hà Anh Quân, sinh năm hai.
2008, trú tại Thanh Oai, Hà Nội, để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.